Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức vào lúc 20 giờ.
Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến việc phân bổ số tiền.
Mà các tổ chức cá nhân giúp nạn nhân vụ cháy trung cư mini.
Ở số 37 ngách 29 trên 70 Khương Hạ, khiến 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Bà Nguyễn Lan Hương, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội cho biết.
Dự kiến phương án hỗ trợ nạn nhân sẽ được công bố trước ngày 6.
Đại diện Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội cho biết.
Trên thực tế, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp của thành phố chính thức dừng tiếp nhận.
Các khoản hỗ trợ nạn nhân liên quan vụ cháy này vào ngày 16.
Tổng số tiền tiếp nhận ủng hộ đến thời điểm này là hơn 130 tỷ đồng.
Nghị định 93/2021 NDCP quy định thời gian tiếp nhận ủng hộ không quá 60 ngày.
Tức là 2 tháng kể từ ngày phát động quyên góp.
Do đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Hà Nội dự kiến sẽ công bố phương án hỗ trợ nạn nhân vụ cháy trung cư mini.
ở quận thanh xuân trước ngày sáu mười một hai nghìn hai mươi ba
Ngay khi phương án phân phối nguồn hỗ trợ được thông qua, việc hỗ trợ sẽ được công khai.
Và thực hiện chi trả ngay, đảm bảo kịp thời, hiệu quả, công bằng, công khai, đúng mục đích và đúng đối tượng.